Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt kinh phí trên 500 tỷ đồng hỗ trợ cho các đối tượng có công với cách mạng.
Đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo, cận nghèo gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Tổng số người thuộc bốn nhóm đối tượng: người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội.
Người thuộc hộ nghèo, cận nghèo gặp khó khăn thuộc diện được hỗ trợ là trên 400.000 người.
Đây là những nhóm đối tượng đầu tiên Hà Nội triển khai hỗ trợ.
Và sẽ nhanh chóng thực hiện hỗ trợ những nhóm tiếp theo trong vài ngày tới.
Tổng số đối tượng được hỗ trợ trên địa bàn thủ đô vào khoảng 1,4 triệu người.
Với dự kiến kinh phí hỗ trợ lên đến 3.500 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chủ động tạm ứng từ các nguồn tài chính hợp pháp.
Của ngân sách quận, huyện, thị xã để chi trả cho các đối tượng được hỗ trợ theo đúng quy định.